Tổng cục Hải quan đã tổ chức họp báo chuyên đề về kết quả và các giải pháp thu ngân sách.
Thu hồi nợ thuế, phấn đấu hoàn thành chỉ tiêu thu ngân sách được giao.
Tổng cục Hải quan cho biết, đến thời điểm hiện nay, tổng số thu thuế của toàn ngành hải quan đạt
Tỷ đồng, bằng 111,7% dự toán theo chỉ tiêu pháp lệnh và bằng 106,4% so với chỉ tiêu phấn đấu.
Mà Bộ Tài chính giao, tăng 11,6% so với cùng kỳ năm 2018.
Việc ký kết và đưa vào thực hiện các hiệp định tự do thương mại đã cải thiện mạnh môi trường kinh doanh.
Đồng thời mở rộng đầu tư và thương mại cho doanh nghiệp Việt Nam, tác động tích cực đến hoạt động xuất nhập khẩu trong nước.
Kim ngạch xuất nhập khẩu có thuế 11 tháng năm 2019 đạt 105,16 tỷ usd, tăng 7,97% so với cùng kỳ năm trước.
Để ngăn chặn các hành vi buôn lậu, gian lận thương mại, ngành hải quan đã tăng cường kiểm tra.
Thanh tra doanh nghiệp, kiểm tra các trường hợp miễn thuế, giảm thuế theo đúng quy định.
Kiểm soát giá nhập khẩu, xuất khẩu đã được quy định tại cơ sở dữ liệu giá.
Chấm dứt tình trạng thông quan đối với các lô hàng giá quá thấp, bất hợp lý nhưng không tham vấn hoặc kiểm tra sau thông quan.